Xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đối ngoại và Hội nhập được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Việt Nam tham gia Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đến nay đã gần 3 thập niên.
Có thể thấy đây chính là quá trình cùng phấn đấu vì một Đông Nam Á hòa bình và thịnh vượng trong cộng đồng thế giới rộng lớn.
Nhìn từ góc độ khác, ASEAN lớn mạnh gắn liền với Việt Nam và Việt Nam phát triển có hình ảnh của ASEAN.
Trong tuần tới, Việt Nam là chủ nhà của Diễn đàn Tương lai ASEAN.
Diễn đàn lần này là một trong những sự kiện đa phương lớn mà Việt Nam tổ chức trong năm 2024.
Mang theo thông điệp, Việt Nam mong muốn đóng góp chủ động, tích cực, tham gia định hình tương lai và bước phát triển mới của ASEAN trong thời gian tới.
Việc tổ chức Diễn đàn Tương lai ASEAN 2024 có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong tổng thể chiến lược đối ngoại, ngoại giao của Việt Nam.
Đặc biệt là trong triển khai đường lối đối ngoại đa phương.
Được nêu tại Đại hội 13 của Đảng.
Diễn đàn Tương lai ASEAN 2024 với chủ đề xây dựng cộng đồng ASEAN phát triển nhanh, bền vững, lấy người dân làm trung tâm sẽ được tổ chức ngày 23 tháng 4 tại Hà Nội.
Đây là sáng kiến quan trọng do Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính đề xuất tại Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 vào tháng 9 năm 2000.
Ý tưởng mới của Việt Nam với mong muốn tạo ra diễn đàn chung cho các nước thành viên cũng như bạn bè.
Đối tác, người dân, đóng góp vào việc thúc đẩy, định hình con đường phát triển trong tương lai của ASEAN.
ASEAN đang trong quá trình chuyển đổi trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực đang có những cái biến chuyển hết sức là nhanh chóng, phức tạp.
Chính vì vậy mà mỗi nước thành viên ASEAN cũng như là cộng đồng doanh nghiệp, người dân ASEAN đang đứng trước những cái sự có thể nói là lựa chọn rất là khó và khác nhau.
Rất là đa dạng.
Trong cái chiến lược phát triển của mỗi nước cũng như là cho quá trình phát triển chung của ASEAN trong cái giai đoạn tới.
Diễn đàn sẽ tạo ra một khuôn khổ để các bên liên quan trong khu vực cũng như ngoài khu vực cùng tham gia cung cấp các ý tưởng, sáng kiến.
Cho quá trình xây dựng tầm nhìn ASEAN đến năm 2045 và thực hiện tầm nhìn này của ASEAN trong thời gian tới.
Đây cũng là đóng góp rất cụ thể của ASEAN cho hội nghị thượng đỉnh tương lai do Liên Hợp Quốc tổ chức vào tháng 9 năm nay.
Có thể nói là cái vai trò, cái vị thế của Việt Nam trong thời gian gần đây.
Như là một quốc gia đang lên và có một cái vị thế mà rất được tôn trọng.
Cái việc mà chúng ta tổ chức cái diễn đàn tương lai ASEAN này thì cũng nằm trong xu hướng chung đó.
Và trong cái chính sách đối ngoại của Việt Nam thì cái vai trò của ASEAN luôn luôn được coi trọng và được xếp gần như là đứng đầu tiên về công tác đối ngoại.
Cái diễn đàn này nó làm cho ASEAN gần với người dân hơn.
Đây là một cái diễn đàn mà tất cả các giới đều có thể tham gia trao đổi câu chuyện của ASEAN.
Chứ không phải chỉ là các nhà chính trị, và cũng giúp cho các nhà lãnh đạo của các quốc gia.
Cũng được nghe tiếng nói của người dân một cách thiết thực hơn.
Diễn đàn lần này sẽ hội tụ đông đảo đại diện lãnh đạo cấp cao cũng như các cấp của chính phủ các nước thành viên ASEAN.
Và các đối tác cũng như các học giả, các giới khác nhau trong khu vực ASEAN.
Chúng tôi mong muốn và kỳ vọng là từ diễn đàn này sẽ có thêm nhiều ý tưởng mới.
Mang tính sáng tạo, mang tính đổi mới để có thể đóng góp được vào cái quá trình trao đổi thảo luận chính thức.
Trong khuôn khổ ASEAN cũng như là giữa ASEAN và các nước đối tác, với một cái diễn đàn mang tính chất mở như là diễn đàn tương lai ASEAN.
Và với một cái mục đích rất rõ ràng là hướng tới tương lai.
Thì chúng tôi kỳ vọng là chúng ta sẽ có được thật nhiều những ý tưởng mới để mà ASEAN có thể định hình được cái tương lai của mình.
Diễn đàn Tương lai ASEAN 2024 chính là một trong những đóng góp cụ thể của Việt Nam.
Cho nỗ lực chung nhằm hướng tới xây dựng cộng đồng ASEAN.
Lấy người dân làm trung.

Nhìn cộng đồng ASEAN 2025 trong bối cảnh thế giới và khu vực đang biến chuyển nhanh chóng.
Phức tạp, đặt ra nhiều thời cơ, vận hội đi kèm với những thách thức không nhỏ.
ASEAN đang đối mặt với những thách thức trong quá trình chuyển đổi công nghệ.
Đảm bảo các mục tiêu phát triển bền vững, ứng phó với bất ổn địa chính trị gia tăng.
Và cạnh tranh ngay trong nội khối trong bối cảnh kinh tế thế giới đang chịu ảnh hưởng.
Bởi sự gián đoạn của chuỗi cung ứng, lạm phát tăng cao.
Hai cuộc xung đột Nga-Ukraine và Israel-Hamas, biến đổi khí hậu.
Bản thân các quốc gia ASEAN cũng đang đứng trước nhiều lựa chọn khác nhau.
Trong chiến lược phát triển cũng như tầm nhìn về ASEAN, về khu vực và thế giới.
Tình hình mới đặt ra nhiều câu hỏi cho ASEAN hiện tại cũng như tương lai.
Làm thế nào để duy trì vai trò trung tâm, thích ứng với sự thay đổi của khu vực và thế giới?
Làm sao để cân bằng và hài hòa các mối quan tâm và lợi ích của các thành viên?
Làm sao để cân bằng giữa đổi mới và bảo tồn các giá trị cốt lõi của ASEAN?
Trong bối cảnh đó, ý tưởng tổ chức diễn đàn tương lai ASEAN.
ASEAN Future Forum là một phần trong nỗ lực của Việt Nam và các nước ASEAN.
Nhằm tạo diễn đàn để trao đổi và tìm kiếm lời giải cho những câu hỏi trên.
Diễn đàn sẽ là kênh cung cấp các ý tưởng, sáng kiến cho quá trình xây dựng tầm nhìn ASEAN đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Đại diện cho tiếng nói và đóng góp của khu vực vào nỗ lực định hướng phát triển tương lai của thế giới.
Thì nếu mà quý vị vào xem cái trang web của diễn đàn thì cũng có thể thấy có một cái mục đấy là tiếng nói của người dân ASEAN.
Thì ở đó chúng tôi cũng đã mở ra cái chuyên mục đó và hy vọng là sẽ có nhiều cái đóng góp của người dân, của các giới tại ASEAN cho chính cái trang web đó của chúng tôi.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng trong chương trình hôm nay.
ASEAN có không gian kinh tế rộng mở, nhiều sáng kiến mới cũng đang được thúc đẩy mạnh mẽ để ASEAN kịp thời nắm bắt, tận dụng cơ hội từ những xu thế phát triển mới.
ASEAN độc lập, tự cường là điểm sáng về tăng trưởng kinh tế, tăng cường thương mại đầu tư nội khối.
Ứng phó hiệu quả với các thách thức về an ninh năng lượng, an ninh lương thực, vững vàng vượt qua đại dịch COVID-19.
ASEAN đóng vai trò là một mắt xích quan trọng trong các cơ chế hợp tác khu vực thông qua quan hệ và hợp tác với các đối tác bên ngoài.
Và hiện nay, ASEAN đang đứng trước sứ mệnh phải khẳng định là một cực trong thế giới đa cực, là trung tâm trong hợp tác cũng như cấu trúc ở khu vực.
Và ASEAN hoàn toàn có đủ khả năng đảm nhận được sứ mệnh đó.
Diễn đàn ASEAN là nơi chúng ta cùng thúc đẩy sự ổn định và thịnh vượng cho khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Một trong những mục tiêu quan trọng nhất và ưu tiên của ASEAN đó là đảm bảo một khu vực hòa bình và an toàn cho hơn 660 triệu người dân.
Hướng đến mục tiêu này, ASEAN đã nỗ lực xây dựng nền móng vững chắc dựa trên những cơ chế khuôn khổ hợp tác về chính trị và an ninh và cả văn hóa xã hội.
Bên cạnh những hoạt động nhằm thúc đẩy liên kết chặt chẽ trong khối, ASEAN cũng hướng đến những quan hệ với các đối tác khác, đóng góp cho nỗ lực xây dựng cộng đồng.
Trong thông điệp được đưa ra tại Hội nghị cấp cao ASEAN 43 tại Jakarta, Indonesia, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh phải nâng cao tự cường của ASEAN.
Thông qua đẩy mạnh liên kết kinh tế, mở rộng thị trường nội khối, khơi thông các dòng chảy thương mại và đầu tư.
Các nước ASEAN cần tháo gỡ các điểm nghẽn và rào cản về chính sách và thể chế, duy trì ổn định chuỗi cung ứng nội khối nhằm nâng cao sức chống chịu của khu vực trước các tác động, thách thức từ bên ngoài.
Cùng với đó, củng cố vai trò của ASEAN là tâm điểm của mạng lưới các hiệp định thương mại tự do.
Thông qua việc rà soát, nâng cấp và đàm phán mới các hiệp định thương mại tự do giữa ASEAN với các đối tác nhằm tạo ra những xung lực phát triển mới cho nền kinh tế khu vực.
Theo nhận định của các vị lãnh đạo các nước thành viên ASEAN, ở giữa tâm điểm cạnh tranh gay gắt, ASEAN cần giữ vững cân bằng chiến lược với các nước lớn.
ASEAN sẽ phải thực sự trở thành một cầu nối tin cậy với năng lực điều hòa và cân bằng các mối quan hệ và lợi ích.
Kiên định mục tiêu xây dựng cấu trúc khu vực rộng mở, minh bạch, bao trùm và quan trọng nhất là thống nhất giữ vững lập trường nguyên tắc của mình trong các vấn đề có liên quan trực tiếp đến môi trường an ninh, phát triển của khu vực.
Chỉ có như vậy, vai trò của ASEAN mới có thể phát huy thực chất và nhận được sự coi trọng trên thực tế của các đối tác, nhất là các nước lớn.
Hướng tới tương lai bền vững, Việt Nam đưa ra khuyến nghị các cơ chế hợp tác của ASEAN mở rộng các lĩnh vực tiềm năng như chuyển đổi số, kinh tế số, thương mại điện tử, chuyển đổi năng lượng, tài chính xanh, công nghệ xanh, nhằm tạo thêm xung lực cho tăng trưởng bao trùm, hướng tới phát triển bền vững, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.

Trên nền tảng đoàn kết, tin cậy và hợp tác, trong bối cảnh đầy biến động hiện nay, các giá trị này tiếp tục được phát huy, đưa ASEAN vượt qua khó khăn thử thách, khẳng định vai trò và uy tín ở khu vực và trên thế giới.